Từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 6 tại Tokyo, Nhật Bản đã diễn ra hội nghị quốc tế về tương lai châu Á lần thứ 24.
Tham dự hội nghị có nhiều lãnh đạo cấp cao, đại diện cho các bộ ngành của các nước và 500 đại biểu từ các tổ chức khu vực và quốc tế.
Giới học giả, doanh nghiệp Nhật Bản và quốc tế.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ là khách mời danh dự của hội nghị năm nay và đã có bài phát biểu chính tại hội nghị.
Với chủ đề duy trì châu Á cởi mở, phương thức bảo đảm thịnh vượng và ổn định, hội nghị đã tập trung thảo luận về các xu thế, nhân tố có ảnh hưởng quan trọng tới sự phát triển của châu Á.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh những thành tựu to lớn mà châu Á đạt được trong những thập kỷ vừa qua là kết quả của chính sách mở cửa.
Thúc đẩy tự do hóa thương mại, tăng cường kết nối khu vực, bảo đảm môi trường kinh tế vĩ mô ổn định, tạo dựng môi trường kinh doanh thuận lợi.
Cũng tại hội nghị, Phó Thủ tướng đã chia sẻ những thành tựu mà Việt Nam đạt được trong 30 năm đổi mới.
Phó Thủ tướng cũng khẳng định để duy trì đà phát triển và thực hiện thành công các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đến năm 2020, Việt Nam đang nỗ lực triển khai đồng bộ quá trình hội nhập kinh tế quốc tế và đổi mới.
Cùng ngày bên lề hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã có cuộc gặp song phương với Thủ tướng Lào Thongloun Sisoulith, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad và Phó Thủ tướng Singapore Tiêu Chí Hiền.